Với những ưu điểm về tính thẩm mỹ, không để lại sẹo sau mổ, phương pháp phẫu thuật nội soi u xơ tuyến vú từ đường nách.
Đang được nhiều bệnh nhân lựa chọn sau một thời gian triển khai tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Việc đưa vào ứng dụng thành công kỹ thuật nội soi u sơ tuyến vú giúp cho các phẫu thuật viên kiểm soát tốt.
Tiến hành thuận lợi, hạn chế các rủi ro trong suốt quá trình phẫu thuật.
Đồng thời bảo tồn nguyên vẹn hình dáng khuôn ngực cho bệnh nhân do không phải chịu tác động trong quá trình bóc tách khối u.
Phương pháp này dựa trên nền tảng của nội soi tuyến giáp.
Chúng tôi đặt những trocar ở vùng nách và đi dưới gầm tuyến vú để xử lý tổn thương không bị co kéo sẹo sau mổ.
Nên bệnh nhân sẽ với phương pháp này thì phẫu trường rộng và có thể xử lý được nhiều tổn thương một cách tối đa của tuyến vú.
Đây là một bệnh nhân vừa được bóc tách khối u sơ tuyến vú bằng phương pháp nội soi qua đường nách.
Từ cách đây một năm.
Bệnh nhân này thường xuyên cảm thấy đau tức ngực và khó chịu.
Kết quả chẩn đoán cho thấy bệnh nhân bị u sơ tuyến vú lành tính.
Vì còn trẻ tuổi nên bệnh nhân đã rất lo lắng về vết sẹo có thể để lại trên cơ thể nếu mổ mở.
Bởi vì là phẫu thuật truyền thống thì để lại sẹo và cái thời gian lành nó rất là lâu.
Mà phương pháp nội soi thì thời gian lành ngắn và vết mổ nó cũng rất là đẹp.
Hiện nay, hàng tháng tại Bệnh viện Nội tiết Trung ương tiếp nhận khá đông bệnh nhân đến đăng ký khám.
Và mong muốn được thực hiện phương pháp nội soi.
bệnh nhân đã đoán cho thấy bệnh nhân bị u sơ tuyến vú bởi ưu điểm không để lại sẹo
Bảo đảm thẩm mỹ và thời gian phục hồi nhanh cho các bệnh nhân.